Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Khu vực ngõ 147 phố Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã bị phong tỏa.
Vì có một bệnh nhân được khẳng định dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân là nữ, sinh năm 1995, hiện là nhân viên của Ngân hàng Tiên Phong.
Số 300 Trần Khát Trân, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Đây là ca bệnh mới nhất được CDC Hà Nội công bố.
Tuy nhiên chưa có trong danh sách công bố chính thức của Bộ Y tế.
Trong sáng nay, khu vực ngõ 147 phố Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã bị phong tỏa theo kiểu nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Lực lượng y tế công an phường túc trực để giám sát hoạt động cách ly.
Ở sâu bên trong khu nhà trọ của bệnh nhân.
Đến 10 giờ, cơ quan y tế vẫn tiến hành phun khử khuẩn rất kỹ lưỡng để chống dịch.
Hiện công tác giả soát, điều tra các địa điểm liên quan.
Và các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân đang được khẩn trương tiến hành.
Trường hợp ở cùng khu nhà trọ với bệnh nhân cũng đã được lấy mẫu xét nghiệm. Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản gửi các sở, ban, ngành thành phố và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19. Các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện quyết liệt, nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch, không lơ là chủ quan, đảm bảo kiểm soát hiệu quả, không để dịch lây lan ra diện rộng, tuyên truyền vận động người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết và thực hiện nghiêm các biện pháp.
Mọi người phải thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Đeo khẩu trang khi ra ngoài cộng đồng, hạn chế tập trung đông người.
Không quá 30 người tại nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Thực hiện khai báo y tế theo quy định.
Khi có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, viêm phổi.
Phải đến ngay cơ sở y tế để được hướng dẫn xử lý kịp thời.
Dừng các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao.
Sự kiện có tập trung đông người, dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Karaoke, quán bar, vũ trường, không để quán nước vỉa hè hoạt động.
Hạn chế tổ chức các cuộc họp, hội nghị đông người khi chưa cần thiết.
Tăng cường các hoạt động trực tuyến và sử dụng công nghệ thông tin.
Không để đình trệ công việc.
Thành lập và duy trì triển khai các tổ giám sát và tuyên truyền phòng chống covid mười chín.
Tại cộng đồng ở các tổ dân phố hoặc thôn, bản và khu dân cư.
Khi phát hiện ca bệnh dương tính phải khẩn trương khoanh vùng, khử khuẩn.
Những địa điểm liên quan, tổ chức truy vết, xác định ngay các trường hợp F1, F2.
Để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm và cách ly y tế.
Các đơn vị địa phương phải tổ chức lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Đối với các trường hợp từ thành phố Đà Nẵng và các khu vực có dịch.
Của các tỉnh thành phố khác về từ ngày 15 tháng 7.
Và cách ly với người đi từ vùng dịch về chưa qua 14 ngày.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã có quyết định thành lập chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch bệnh trên tuyến quốc lộ 1A tại địa bàn xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy.
Đây là điểm đầu của tỉnh Quảng Bình, tiếp giáp với tỉnh Quảng Trị.
Nơi đã và đang có ca nhiễm covid mười chín.
Chốt kiểm dịch sẽ là chốt chặn quan trọng nhằm nắm bắt, kiểm soát phương tiện.
Con người cư trú trên địa bàn, đặc biệt là những người về từ vùng có dịch.
Và xử lý y tế bước đầu khi đi qua tỉnh Quảng Bình.
Chốt kiểm soát bao gồm đại diện công an tỉnh, sở y tế, bộ chỉ huy quân sự tỉnh.
Sở Giao thông Vận tải, tỉnh đoàn, Chi cục Chăn nuôi và Thú y.
Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy có nhiệm vụ kiểm soát y tế.
Xác định lịch trình hoạt động của tất cả người và phương tiện đi vào địa bàn tỉnh.
Đồng thời thực hiện các nhiệm vụ khác theo quy định của pháp luật về phòng chống dịch.
Chốt hoạt động 24 trên 24 giờ cho đến khi có thông báo mới. Và cái việc lập chốt này là.
Kiểm tra trên xe các phương tiện đi qua lại.
Có người có biểu hiện của sốt ho khó thở gì không để kiểm soát tốt cái dịch bệnh.
Mọi người dân khi qua chốt đều được khai báo lịch trình đi lại và khai báo y tế.
Các phương tiện đều được phun thuốc khử trùng trước khi đi vào địa bàn tỉnh.
Việc lập chốt và trực tiếp kiểm tra giám sát phương tiện con người khi đi qua địa bàn.
Vừa đảm bảo yêu cầu chống dịch, vừa đảm bảo cho nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tôi người dân tôi rất đồng tình cái việc này.
Việc này chủ trương chung.
Của nhà nước nên tôi rất ủng hộ.
Cái này là có lợi cho mọi người chứ không phải riêng cho cá nhân tôi.
Là tập trung chủ yếu kiểm soát tất cả các phương tiện vận tải hành khách, hàng hóa, xe con.
Đi từ vùng dịch và qua vùng dịch đến là địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Tất cả các loại phương tiện này chúng tôi kiểm tra đo thân nhiệt.
Và tiến hành là phun dung dịch là sát khuẩn cho các phương tiện khi lưu thông đến địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Đồng thời là chúng ta tạo mọi điều kiện để cho tất cả các phương tiện khi xuống kiểm tra.
Thân nhiệt và đăng ký lịch trình của bản thân, tạo mọi điều kiện thuận lợi để làm cho nhanh chóng nhất.
Và đảm bảo an toàn cho khu.
Nhịp nhàng của các đơn vị ban ngành liên quan, nhất là các lực lượng tuyến đầu chống dịch như công an, y tế, quân đội.
Cùng sự ủng hộ, đồng lòng hợp tác của người dân sẽ không để dịch bệnh lây lan.
sự phối hợp nhịp nhàng của các đơn vị ban ngành liên quan nhất là các lực lượng tuyến đầu chống dịch như công an y tế quân đội

Có thái độ hợp lý và quan trọng hơn là giúp mình hiểu đúng để tự bảo vệ mình.
Bảo vệ những người có nguy cơ trong gia đình và xung quanh mình.
Và vì vậy, cuối cùng bạn sẽ bảo vệ được cộng đồng.
Đây là những lời nói đầu trong cuốn sách Đại dịch, tim không đập thình thịch.
Do bác sĩ Trương Hữu Khanh viết với mong muốn giúp cho người đọc có cái nhìn cơ bản.
Nhưng đúng đắn về covid mười chín.
Từ tháng 2 năm nay, nhiều cuốn sách khác với nội dung về dịch bệnh COVID-19.
Cũng đã được biên soạn, giúp người đọc trang bị những kiến thức khoa học.
và chính xác về đại dịch.
Cái mục đích chính là để cho người ta hiểu về Covid-19 một cách gọn hơn.
Thứ hai là xếp lại cách thứ tự, bởi vì thông tin về Covid nó quá tràn ngập.
Có cái lúc đúng có lúc sai, làm cho người ta hiểu lầm.
Thứ ba là nó cũng là cái thông điệp để cho thấy là.
Cái cuốn sách này có thể ứng dụng cho những trận dịch khác.
Các xuất bản phẩm này đều trình bày đơn giản, dễ hiểu.
Cung cấp kiến thức cơ bản về virus nói chung.
Và chủng virus SARS-CoV-2 mới nói riêng.
Trên nền kiến thức đó, các ấn bản hướng dẫn cách tự bảo vệ bản thân trước dịch bệnh như.
Cách rửa tay, đeo khẩu trang, chế độ dinh dưỡng phù hợp.
Bên cạnh những cuốn sách phổ biến kiến thức.
Giới xuất bản cũng đưa ra thị trường những tác phẩm giúp bạn đọc có cái nhìn sâu hơn về đại dịch.
Và những câu chuyện nhân văn về tình người trong mùa dịch.
Bởi vì là em đi trong nhà sách thì thấy quyển sách đó trong đúng cái mùa dịch này.
Mới xuất bản nên là em đã quyết định mua nó. Nằm trong số những cuốn.
Sách ra mắt vào thời gian này, Đi qua hai mùa dịch là cuốn sách về những điều mắt thấy tai nghe.
Của tác giả Di Khoa khi trải qua hai đại dịch.
Cuốn sách không chỉ là trải nghiệm của người viết.
Mà còn khắc họa những hy sinh của đội ngũ nhân viên y tế trước khó khăn, hiểm nguy.
Lý do để mình viết quyển sách Đi qua hai mùa dịch bởi vì là mình quan sát được.
Những cái người xung quanh mình đã bị ảnh hưởng rất là nhiều bởi cái dịch bệnh này.
Ngay bản thân mình cũng đã bị nhiễm cúm Ah1N1.
Thì lúc đó mình bị dương tính thì mình cũng đã vượt qua được bằng những cái năng lượng tích cực.
Mà mình có được trong khi mình nằm viện.
Mình mong rằng là cái câu chuyện của mình khi mình ghép hai cái phần quyển sách này lại với nhau.
Thì mình hy vọng rằng cái năng lượng tích cực này sẽ được truyền cho mọi người.
Mình có cơ hội được đọc những cuốn sách như này thì mình cảm thấy rất là hữu ích.
Khi mà đọc cuốn sách này thì giúp cho mình có nâng cao được những cái nhận thức.
Cũng như là có cái nhìn sâu hơn về cái đại dịch.
Để có thể xuất bản những cuốn sách kể trên trong thời kỳ dịch bệnh.
Đang diễn ra phức tạp, các tác giả và đội ngũ làm sách đã đẩy nhanh tiến độ làm việc.
Để kịp thời phục vụ nhu cầu của bạn đọc.
Những cuốn sách trong mùa dịch không chỉ phản ánh vấn đề thời sự.
Mà còn mang tới thông điệp nhân văn, cái nhìn tích cực.
Cổ vũ mọi người trong cuộc chiến chung trở về cuộc sống bình yên.